Đợt nắng nóng kéo dài vừa qua đã khiến cho hàng nghìn diện tích lúa hẻ thu của nhiều huyện trên địa bàn tỉnh Nghệ An như Hưng Nguyên, Nghi Lộc, Nam Đàn bị thiếu nước nghiêm trọng.
Đặc biệt đây là thời điểm lúa đang đẻ nhánh nên nhu cầu về nước tưới là rất lớn.
Thời gian tới nếu không có đủ nước tưới, nguy cơ hàng nghìn hecta lúa ở Nghệ An chết cháy là rất cao.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Nắng nóng kéo dài hơn một tháng qua khiến cho gia đình bà Phạm Thị Yến ở xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An thấp thỏm ăn ngủ không yên vì 7 sào lúa của gia đình đang chết héo vì thiếu nước.
Đây cũng là tình trạng chung của hơn 1.200 hecta lúa trên tổng số 4.500 hecta lúa vụ hè thu ở huyện Hưng Nguyên bị ảnh hưởng vì thiếu nước do nắng hạn kéo dài trong gần một tháng qua.
Hiện tại, ở huyện Hưng Nguyên có gần 700 hectare rơi vào tình trạng bất khả kháng.
Trước tới nay là năm nay là hạn nhiều nhất, mà người dân nói chung là làm ăn là vẫn vất vả nhất á.
Mà bởi vì là chỉ trông chờ vô ruộng thôi, mà ruộng thì hạn hán mà mất đường đi thì mất đường khác, tính ra thì có chi mô.
Thứ thì chuột bò đấy, thứ thì hạn hán rồi là nói chung là như này đồng ruộng thì giờ chú rồi thấy rồi thì biết nè.
Nước thì không có nữa, nước bơm dưới chứ giờ là bơm cái bữa quán mà giờ là nước có ba là ở thẳng cái mình ruộng đấy mà chứ mới bắt đầu trắng được cái mình ruộng chứ chết sang được ruộng hồ mất ạ.
Do nắng nóng kéo dài, nguồn nước trên toàn bộ hệ thống kênh Gai, kênh Cầu Mượu, đê kênh thấp, sông Hoàng Cần của huyện Hưng Nguyên đều xuống ở mức cạn kiệt.
Lượng nước không đủ để phục vụ tưới tiêu. Nếu như trong thời gian tới không có nước để tưới tiêu thì hơn 1.200 hecta lúa sẽ bị mất trắng.
Giải pháp hiện nay thì huyện đang tập trung là chỉ đạo các xã là huy động mọi nguồn lực để tập trung nạo vét một số cái đoạn kênh mương để sử dụng các cái máy bơm dã chiến để bơm truyền vào.
Để cứu một cái số diện tích mà gần được cái nguồn nước.
Còn đồng thời thì cũng chỉ đạo các xã là tận dụng các cái hồ đập, sử dụng máy bơm dầu, máy bơm điện để bơm nước từ các cái hồ gạch để cứu các cái diện tích ở xung quanh các cái ao hồ mà có thể có nguồn nước để tập trung khẩn trương để cứu lúa.
Không chỉ tại huyện Hưng Nguyên, nắng nóng kéo dài trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã làm cho hàng nghìn diện tích lúa hè thu ở các huyện như Nghi Lộc, Nam Đàn.
Cũng trong tình trạng chết héo do thiếu nước.
Theo thống kê, toàn tỉnh Nghệ An hiện có hơn 2.200 hectare lúa một tháng tuổi đang thiếu nước.
Nếu nắng nóng khô hạn kéo dài, số diện tích này có nguy cơ mất trắng.
Hiện 1/3 tổng số hồ đập lớn trên địa bàn tỉnh Nghệ An, mực nước đã xuống dưới 50% dung tích, trong khi vụ hè thu vừa mới gieo cấy.
Do đó, trong thời gian tới, các đơn vị phục vụ nước cần phải nỗ lực đưa ra những giải pháp chống hạn kịp thời và cần có những hướng đi mới ở những vùng thường xuyên bị thiếu nước.